Hàn Quốc đã có ca tử vong thứ 10 do COVID-19, trong khi số ca nhiễm đã gần chạm mốc 1.000 người.
Trường hợp tử vong mới nhất là một người đàn ông 58 tuổi.
Ông này qua đời tại một bệnh viện ở Cheongdo, miền đông nam Hàn Quốc do COVID-19.
Cũng trong ngày hôm nay, Hàn Quốc đã ghi nhận 144 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca mắc trên toàn quốc lên 977 người.
Các ca nhiễm mới chủ yếu ở thành phố Daegu với 60 trường hợp.
Và ở tỉnh Bắc Gyeongbuk với 56 trường hợp.
Trong chuyến thăm đầu tiên tới Daegu kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in khẳng định chính quyền sẽ nỗ lực hạn chế số ca nhiễm mới trong tuần này.